Thủ tướng đã đề nghị Việt Nam và Thụy Điển mở rộng hợp tác trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Việt Nam và Thụy Điển có nhiều cơ hội và tăng cường hợp tác trong giáo dục, đào tạo, khoa học công nghệ, công nghệ xanh, phát triển đô thị thông minh và các ngành công nghiệp hỗ trợ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng hoan nghênh chuyến thăm sắp tới của phái đoàn các doanh nghiệp hàng đầu Thụy Điển đến Việt Nam.
Nhằm mở rộng cơ hội đầu tư và kinh doanh trong các lĩnh vực Việt Nam ưu tiên như ngành điện tử, sản xuất phụ tùng ô tô và chế biến thực phẩm, nước giải khát.
Con số 1 tỷ đô la Mỹ đạt được trong 10 tháng đầu năm thể hiện sự tăng trưởng lành mạnh của thương mại song phương.
Thủ tướng đề nghị các cơ quan có thẩm quyền của hai nước tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp đẩy mạnh hợp tác để tăng gấp đôi con số trong tương lai.
Thủ tướng cũng kêu gọi Thụy Điển khuyến khích EU sớm ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU nhằm tạo thuận lợi cho các mối liên kết thương mại giữa Việt Nam và Thụy Điển.
Nhân kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Thụy Điển vào năm 2019, Thủ tướng yêu cầu hai bộ ngoại giao hai nước phối hợp tổ chức thành công chuyến thăm, hoạt động văn hóa, du lịch, thương mại và xúc tiến đầu tư.
Ông khẳng định Việt Nam luôn là đối tác tin cậy trong mối quan hệ lâu đời và hợp tác nhiều mặt với Thụy Điển.
Bộ trưởng Ngoại giao Margot Wallström cho biết Thụy Điển mong muốn trở thành bạn tốt và là đối tác đáng tin cậy của Việt Nam.
Bà cho rằng là người bạn tốt của nhau, hai bên cần tăng cường trao đổi các chuyến thăm cấp cao.
Bà nồng nhiệt chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công tốt đẹp tuần lễ cấp cao APEC vừa qua.
Nhân dịp này, bà chia sẻ với những thiệt hại, mất mát của người dân Việt Nam do bão lũ gây ra vừa qua.
Và bày tỏ mong muốn thúc đẩy hợp tác với Việt Nam về thích ứng với biến đổi khí hậu.
trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm bốn mươi năm hợp tác phát triển bỉ tại việt nam một nghìn chín trăm bảy mươi bảy hai nghìn mười bảy
Và hướng tới kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Bỉ vào năm 2025.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Bỉ ông Dick Archen.
Đã thăm và làm việc tại Việt Nam từ ngày 22 tháng 11 năm 2017 tới ngày 24 tháng.
Trong chuyến thăm lần này, Thứ trưởng Dick Arten gặp Thứ trưởng Ngoại giao Việt Nam.
Ông Bùi Thanh Sơn để trao đổi về hợp tác song phương giữa Bỉ và Việt Nam.
Và về tiến triển liên quan tới Hiệp định Thương mại Tự do giữa EU Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, ông Lê Quốc Doanh.
Bàn về hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực nông nghiệp và Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Thế Phương.
Đồng chủ trì cuộc họp Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế lần thứ tư.
Để trao đổi về quan hệ hợp tác kinh tế xã hội giữa hai nước.
Trong hội thảo hỗ trợ ngành nông nghiệp bền vững và đổi mới của Việt Nam.
Do Đại sứ quán Bỉ và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đồng tổ chức.
Cùng ngày, Thứ trưởng Dick Arten sẽ chứng kiến lễ ký kết thỏa thuận tài trợ.
Từ quỹ học bổng cựu sinh viên Bỉ trong khuôn khổ dự án hỗ trợ xây dựng năng lực.
Khoản tài trợ này nhằm tăng cường hơn nữa quan hệ giữa các doanh nghiệp của Việt Nam và Bỉ.
Cũng như quan hệ gắn bó giữa Bỉ với hơn 2.000 cựu sinh viên Việt Nam.
Nhiều sinh viên Việt Nam đã nhận học bổng hợp tác phát triển Bỉ và học tập tại Bỉ.
Quan hệ gắn bó này sẽ được phát huy hơn nữa nhờ chương trình tài trợ này.
Quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước ngày càng phát triển trong những năm vừa qua.
Hiện nay, trong số các nước EU, Bỉ là nước xuất khẩu lớn thứ sáu và nước nhập khẩu lớn thứ 8 của Việt Nam.
Tổng kim ngạch xuất khẩu giữa Bỉ và Việt Nam đạt 2,45 tỷ usd năm 2015.
Ngày càng nhiều các công ty của Bỉ đầu tư vào Việt Nam.
Bỉ tự hào về một số dự án hàng đầu tại Việt Nam.
Hiệp định thương mại tự do giữa EU và Việt Nam mang đến những cơ hội mới thúc đẩy giao thương hơn nữa.
Năm nay, Bỉ và Việt Nam kỷ niệm 40 năm hợp tác phát triển Bỉ tại Việt Nam.
và sẽ kỷ niệm bốn mươi năm năm quan hệ ngoại giao vào năm hai nghìn mười tám
Chuyến thăm của Thứ trưởng Dick Arten tới Việt Nam sẽ là cơ hội thắt chặt hơn nữa.
Quan hệ hợp tác giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực, từ thương mại tới hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp.
Cũng trong dịp này, Thứ trưởng Dick Arten và một số lãnh đạo của chính phủ Việt Nam.
Đã công bố logo kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Logo này được chọn ra từ các thiết kế của các sinh viên Đại học Mỹ thuật Công nghiệp Việt Nam.
Đã tham gia khóa học thiết kế logo kéo dài một tuần do chuyên gia thiết kế đồ họa người Bỉ giảng dạy.
Logo đã nhận được sự bình chọn của công chúng qua Facebook.
Và tiếp đó là đánh giá công tâm của ban giám khảo gồm các chuyên gia của Việt Nam và Bỉ cho năm kỷ niệm trọng đại này.
Vâng, những thông tin trong phần tin ngắn đã giúp cho quý vị có được những thông tin cập nhật trong tuần qua.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị và các bạn đến với Chuyện Việt Nam với sự dẫn dắt của biên tập viên Hoàng Hà.
Đại sứ Nguyễn Quang Khai là nhà ngoại giao chuyên nghiệp.
Trong 37 năm công tác, ông đã làm việc tại nhiều nước Trung Đông.
Là đại sứ Việt Nam tại Iran, Jordan, Yemen và UAE. Vâng, xin được cảm ơn cựu đại sứ Nguyễn Quang Khai đã đến với chương trình của chúng tôi hôm nay. À, thưa đại sứ, được biết là ông có 37 năm làm công tác ngoại giao tại các nước Trung Đông và đặc biệt là tại Iraq. À, ông có những kỷ niệm đáng nhớ nào có thể chia sẻ?
Với chúng tôi. Trong cuộc đời hoạt động ngoại giao của mình ấy, thì có rất nhiều những cái kỷ niệm. Nhưng mà tôi thấy rằng là cái kỷ niệm đáng nhớ nhất là cái lần đầu tiên mình được cử làm đại sứ.
Thì ông Bộ trưởng Thương mại có nói rằng ấy, là ông đại sứ ơi, bây giờ tình hình Iraq là nó hết sức khó khăn.
Đại sứ đã ở đây một tuần rồi thì đại sứ biết dân của chúng tôi đang đứng trước cái nạn đói.
Và nếu mà dân mà bị đói thì chính phủ chúng tôi không còn tồn tại nữa.
Thì ông ấy nói, phải nói rằng là trong lòng ông ấy, tôi cảm nhận được rằng là ông ấy muốn nói như là sắp khóc.
Xúc động quá.
Bởi vì đại sứ đầu tiên vừa sang mà người ta trình bày một cái mà mình trình bày những khó khăn như thế mà mình không giúp đỡ.
Thì rất là không hay tí nào trong cái quan hệ sắp tới.
Tôi nói lại cái yêu cầu đó của phía Iraq.
Và bà tổng giám đốc của công ty lương thực miền Bắc ấy.
Bà ấy đã quyết định.
Là giao cái tàu gạo.
Thì khi mà cái tàu đấy là cái tàu trở thành cái tàu nước ngoài đầu tiên chở lương thực thực phẩm đến Iraq.
Và được đón tiếp rất là nồng nhiệt, rất là trọng thị tại cái cảng Al-Basra của Iraq.
Có thể nói là đại sứ đã có một cái sự khởi đầu rất tốt đẹp tại Iraq ngay trong những ngày đầu tiên.
Và đó là một sự may mắn.
Và theo ông thì cái cơ duyên nào khiến cho ông trở thành đại sứ tại Iraq mà không phải là một quốc gia khác?
Tôi thì thứ nhất là tôi là học về ngôn ngữ Ả Rập.
Trước đây phải nói rằng là chính phủ của mình là cũng đã có những cái nhìn trước, nhìn xa trông rộng.
Tại sao đại sứ lại học được một ngôn ngữ khó như thế ạ?
Vâng, thì đấy là sự phân công.
Và lúc bấy giờ thì Đảng và Chính phủ phân công gì thì mình thực hiện.
Ông là người đầu tiên sắp đặt thiết lập sứ quán Việt Nam tại Iraq cũng như là một số quốc gia tại Trung Đông.
Và thưa ông, còn nhớ là năm 1998 khi mà Anh và Mỹ phát động chiến dịch Cáo sa mạc.
Thì Việt Nam đã đưa một đoàn 28 người, một đoàn doanh nhân, doanh nghiệp 28 người sang Iraq.
Và trong bối cảnh này thì là một đại sứ, ông đã gặp phải đối diện với những cái khó khăn như thế nào?
Thì cái đoàn đấy là do Thứ trưởng Bộ Công nghiệp là ông Lê Huy Côn, tôi còn nhớ.
Thế thì ông ấy có gọi điện lên cho tôi.
Ông bảo anh Khai ơi, bây giờ đoàn đã vào đây rồi thì anh xem thế nào.
Chúng ta có nên vào tiếp hay là để cho mọi người về.
Thì đấy cũng là một cái câu hỏi hết sức khó khăn, một cái quyết định hết sức khó khăn.
Bây giờ tôi nói rằng là thôi các anh cứ vào đi thì đến lúc nhỡ xảy ra những cái chuyện gì. Nhỡ có làm sao đúng không?
Thì làm sao mình có thể nói với trong nước.
Ông này liều.
Thế thì tôi cũng suy nghĩ, tôi bảo là theo tôi thì nên vào.
Anh Côn thì anh cũng rất là cẩn thận.
Thế anh bảo là thôi bây giờ là các chị phụ nữ thì cứ ở đây để cho anh em là.
Là chia lửa với anh em sứ quán.
Ừ, anh em vào chia lửa thôi.
Chứ còn các chị em phụ nữ thì ở lại.
Chứ không có.
Dù sao thì cũng phải nghĩ đến những chị em phụ nữ người ta.
Thế nhưng mà lúc bây giờ đặc biệt là những chị em phụ nữ thì lại rất hăng hái.
Người ta bảo dứt khoát chúng tôi không ở lại, các anh đi tôi cũng đi.
Và chúng tôi vào cùng chi là với sứ quán.
Chúng tôi không sợ.
Thế thì sáng hôm sau là đi lên trên Bộ Thương mại. Thì đàm phán ấy là cũng là ở dưới hầm.
Thì bạn đánh giá rất cao là trong cái lúc mà khó khăn nguy hiểm như thế.
Thì chỉ có đoàn Việt Nam là đến Iraq thôi.
Đến chia lửa với cả nước bạn.
Lửa với Iraq, đồng thời là Đem cơ hội cho nước bạn là giúp đỡ bạn để. Đem cơ hội cho nước bạn.
Thì ông bộ trưởng ông nói rằng riêng các bạn đã đến với chúng tôi trong những cái lúc như thế này đấy.
Nó là một cái sự biểu thị cho cái tình hữu nghị rồi.
Cái tình cảm rất là thân thiết giữa Việt Nam với Iraq.
Cần bao nhiêu hợp đồng là phía Iraq là cũng dành cho Việt Nam hết.
Tất cả những cái chương trình về cung cấp lương thực, thực phẩm rồi những cái thuốc men là cũng đều dành cho Việt Nam hết.
Thế thì đấy là một cái mà ngay khi mà đoàn ra khỏi hầm cái thì phải nói đứng đây là nhìn thấy tên lửa nó bắn vào bốc khói nghi ngút ở nhiều nơi ở trong cái thành phố Baghdad. Đó. Đấy.
Thì cái đó tôi nghĩ rằng là cũng ấn tượng. Nhưng mà phải nói một cái điều rất may và bây giờ nghĩ lại thì tôi cũng thấy là mình cũng liều.
Bởi vì là giả sử thôi, có một ai đó trong thành viên của đoàn mà bị thương hay là bị không may bị thế nào đấy thì phải nói rằng mình lúc bây giờ rất khó có thể nói được với trong nước đó.
Nhưng cũng may mắn là.
Rất may mắn.
Có lẽ là trong cái do mình làm việc nó vì đất nước thì mình cũng gặp cái may mắn và không ai người ta hại mình trong cái chuyện này.
Một câu chuyện rất là ấm áp về tình cảm, về quan hệ.
Ngoại giao giữa Việt Nam và Iraq, cũng như là từ những người Việt Nam ở trong nước sang chia lửa với lại các cán bộ ngoại giao của Đại sứ quán Việt Nam tại Baghdad ở thời điểm đó.
Thưa đại sứ, thì khi quay trở lại Iraq lại đúng thời điểm chiến tranh nữa.
Khi mà phải chứng kiến cảnh Đại sứ quán Việt Nam bị đổ vỡ như vậy thì cái ấn tượng trong đại sứ còn lại đến bây giờ là gì ạ?
Chúng tôi rời Iraq.
Lúc bây giờ là phải sơ tán sang Jordan thì chúng tôi rời Iraq trong một cái tâm trạng rất là buồn.
Bởi vì mình đã sống và làm việc ở đấy rất nhiều năm.
Và mình đã có cái mối quan hệ với những cái người bạn Iraq ở đấy rất là tốt đẹp.
Lúc bấy giờ tình hình an ninh của Iraq là hết sức phức tạp.
Nó không còn như chính quyền cũ nữa.
Và ra đường phố thì nhìn thấy đầy xe tăng Mỹ.
Và người ta còn đề một cái biển ở đằng sau xe tăng Mỹ.
Mỗi một cái xe tăng người ta nói rằng đề nghị các bạn ấy là phải tránh xa.
Nếu mà về sứ quán mà nằm ngủ ấy, thậm chí là tôi cũng cứ phải rất sợ.
Sợ làm như.
Bởi vì là lúc bây giờ nó bắn lung tung.
Và khi quay lại sứ quán ấy, tôi đã chỉ đây này, anh em nó chỉ luôn vào cổng sứ quán ấy là đã có rất nhiều vết đạn.
Bắn vào sư quán.
Họ cứ thế đi ngoài đường là bắn thôi.
Nhưng họ đi họ cứ bắn, nghĩa là bắn loạn lên ở dọc đường ấy.
Mình cũng cảm thấy sợ.
Nhưng mà họ bắn như thế để thị uy, thị uy.
Về đến nơi thì mới thấy rằng là mình mới an toàn.
Về đến sứ quán mình an toàn.
Phải nói trong cái thời kỳ đấy là thời kỳ hết sức là nguy hiểm, khó khăn.
Cái thành tựu đạt được của ngoại giao Việt Nam đó chính là ghi dấu ấn và được người dân của nước sở tại rất là yêu quý.
Và đó chính là một trong những cái chìa khóa dẫn đến những cái thành tựu sau này.
Và thưa ông có thể chia sẻ gì về câu chuyện về chuyến gặp mặt lịch sử của bà Nguyễn Thị Bình và ông Saddam Hussein?
Cũng như là việc Iraq xóa nợ cho Việt Nam?
Thì cái hồi đấy là trước khi xảy ra chiến tranh.
Năm 2002 thì bà Bình là cái người mà được phía Iraq người ta rất là yêu mến và kính trọng.
Năm 1975, khi mà mình giải phóng, khi Việt Nam được giải phóng.
Thì lúc bây giờ là bà Bình lại trở lại Iraq.
Với cái nhiệm vụ tức là sang đấy để.
Xem là cái khả năng mà Iraq cho mình vay tiền hoặc vay dầu.
Năm 2002 thì mình vẫn còn nợ Iraq.
Vẫn chưa trả hết.
Vẫn còn chưa trả hết.
Thế thì lúc bây giờ là bà Bình bà có xin phép chính phủ đi thăm Iraq.
Thế thì trong cái cuộc gặp gỡ với ông Saddam ấy.
Bà nói rất thật thà.
Tôi chỉ trước đây là tôi với ông ký một cái hợp đồng.
Không cho tôi vay dầu.
Thế và đến nay tôi chỉ còn 6 tháng, 7 tháng nữa tôi về hưu thôi.
Nhưng mà tôi vẫn chưa trả được cái số tiền này cho Iraq.
Thế thì tôi cảm thấy nó cũng không vui.
Thì ông Saddam ông ấy nói ngay.
Là thôi bà về nghỉ.
Là cho nó khỏe.
Giữ gìn sức khỏe.
Không phải lo lắng gì cả.
Từ giờ phút này trở đi.
Thì giữa chúng ta không còn cái nợ gì nữa.
Một thành công của công tác ngoại giao đấy.
Ngoại giao.
Vâng, thưa ông là một đại sứ nước Việt Nam tại Iraq trong hai thể chế chính trị.
Từ thời ông Saddam Hussein.
Và sau đó là thể chế chính trị tiếp theo.
Thì ông có đánh giá gì về cái điều này?
Cũng như là ảnh hưởng tới quan hệ ngoại giao của Việt Nam ạ?
Phải nói rằng là.
Dù có ở bất cứ một cái chế độ chính trị nào.
Thì cái người dân Iraq.
Và ban lãnh đạo Iraq.
Chính phủ Iraq.
Đều có cái mối quan hệ rất tốt.
Đối với Việt Nam.
Dù là có thay đổi chế độ chính trị.
Thay đổi lãnh đạo.
Thì cái mối quan hệ giữa Việt Nam và Iraq.
Vẫn sẽ rất tốt.
Và việc xây dựng hình ảnh của Việt Nam tại Iraq.
Cũng như là tại của các nước Trung Đông tại Việt Nam.
Cũng đã được thể hiện qua những hành động hết sức cụ thể.
Ví dụ như là mọi người cũng rất là.
Ngạc nhiên khi mà.
Ở Morocco có một làng Việt Nam.
Và ở Việt Nam lại có một làng Morocco.
Ông có thể nói rõ hơn về điều này ạ?
Cuộc kháng chiến chống Pháp ấy.
Thì Pháp đã tuyển mộ rất nhiều những cái lính đánh thuê.
Là người châu Phi.
Và trong đó thì có rất nhiều những cái lính Maroc.
Sang chiến đấu tại chiến trường Việt Nam.
Thế thì sau khi mà chiến tranh kết thúc ấy, năm 1900.
Thì những người này đã quyết định ở lại Việt Nam.
Ở lại luôn Việt Nam.
Ở lại luôn Việt Nam.
Lấy vợ Việt Nam.
Và xây dựng một cái làng.
Ba Vì.
Hiện nay vẫn còn đấy.
Thế và người ta sinh sống.
Rồi lấy vợ Việt Nam.
Đẻ con cái.
Thì các thứ.
Thế vừa rồi thì.
Năm mà gần đây.
Thì ông vua Maroc.
Ông ấy nói rằng là.
Ông ấy muốn nhận những cái người Maroc này trở về.
Thì đến gần 100 người Maroc.
Đã trở về Maroc.
Theo cái quyết định của vua Maroc.
Thì về bên đấy.
Người ta vẫn giữ cái mối tình cảm.
Rất là tốt.
Đối với Việt Nam.
Thành lập một cái làng Việt Nam.
Tại Maroc.
Tại Maroc.
Và hiện nay là.
Hiện nay ở chỗ Ba Vì.
Người ta vẫn xây một cái.
Theo cái kiểu Maroc.
Cổng chào.
Kiến trúc Morocco.
Theo kiến trúc Maroc.
Thưa đại sứ.
Có một cái.
Câu hỏi thế này.
Tôi muốn gửi tới đại sứ.
Nhìn vào hành trình làm ngoại giao của ông.
Tại các nước Trung Đông.
Tại Iraq thì tôi thấy là trải qua một quãng thời gian rất dài.
Qua rất nhiều năm.
Cứ hết nhiệm kỳ lại về.
Rồi lại sang.
Thì như vậy.
Có khi nào mà.
ông coi những quy hướng thứ hai của ông không ạ
Cũng gắn bó.
Với cái khu vực này.
Và mình hiểu người ta.
Để quan hệ.
Tranh thủ cái tình cảm.
Với những người dân.
Ở cái khu vực Trung Đông này.
Cho nên là.
Sau khi mà.
Tôi kết thúc cái nhiệm kỳ.
Một cái địa bàn.
Để sang công tác.
Ở châu Âu chẳng hạn.
Hay là một cái khu vực nào khác.
Ông sẽ đi chứ ạ?
Nhưng mà tôi cuối cùng.
Tôi quyết định chọn.
Khu vực Trung Đông.
Khu vực Ả Rập.
Đó là một cái duyên nợ.
ngay từ những ngày đầu tiên
Cho đến những ngày cuối cùng của nhiệm kỳ đại sứ của ông.
Thuộc khối Trung Đông.
Cựu đại sứ.
Nguyễn Quang Khai.
Từ nãy đến giờ.
Ngồi trong trường quay.
Nghe chúng ta trò chuyện.
Có rất nhiều.
những bạn sinh viên
Lòng khán giả.
Đến từ các trường đại học.
Tại Hà Nội.
Tôi nghĩ là các bạn.
Được những câu chuyện.
Ngoại giao của đại sứ.
Cũng như là.
Những tình cảm.
Và hơi thở.
Của cuộc sống ngay trong câu chuyện của đại sứ từ những.
Tiên, những ngày hết sức nguy hiểm cho đến những thành tựu ngoại giao của ông đã đạt được. Vậy thì tôi nghĩ là các bạn.
Sẽ có những câu hỏi.
Gửi đến đại sứ.
Trao đổi trực tiếp với đại sứ.
Xin mời bạn.
Cháu xin được chào.
Chú Nguyễn Quang Khai.
Cháu xin được đặt câu hỏi cho chú là.
Trong khi nghe.
Câu chuyện của chú.
Chia sẻ cùng.
Với anh Hoàng Hà.
Về những cái năm tháng.
Về ngoại giao ở khu vực Trung Đông.
Theo cháu được biết.
Các nước ở khu vực Trung Đông.
Thì người dân.
Đa số là theo.
Đạo Hồi ạ.
Và cháu muốn.
Hỏi chú về.
Những cái khó khăn.
Mà chú gặp phải.
Cũng như các.
Ở đoàn của chú gặp phải.
Ở tại các nước đấy ạ.
Và cách mà.
Chú cùng đoàn ngoại giao.
Thích nghi cùng với cái văn.
Nền văn hóa của.
Những nước ở đó ạ. Chào cảm ơn chú ạ. Câu hỏi rất là hay.
Thì trong cái.
Cuộc đời hoạt động ngoại giao của mình ấy,
Tại các nước.
Theo đạo Hồi.
Ở Trung Đông ấy.
Thì phải nói là chú cũng.
Bất cứ cái khó khăn gì đâu.
Miễn là mình tôn trọng.
Cái phong tục tập quán của họ.
Và đặc biệt là khi mà mình hiểu.
Cái ngôn ngữ quan trọng lắm.
Làm đại sứ.
Hay là làm một nhà ngoại giao.
Ở các nước Ả Rập ấy.
Mà nói được.
Cái tiếng của người ta.
Thì phải nói là.
Người ta rất là quý.
Ông có thể.
Nói một câu tiếng Ả Rập.
Cho chúng tôi được.
Nghe được không ạ?
Thí dụ như.
Một cái câu.
Chào hỏi đến nơi.
Đạo Hồi ấy.
Là gặp nhau.
Là người ta chào hỏi.
Ví dụ như là.
أحوالك.
Cũng không hôn nhau đâu.
Thế nhưng mà là.
Thì lại là.
Hôn đàn ông.
Hôn má thôi.
Rất nhiều người.
Biết cái đó.
Thế nhưng mà.
Gặp người Ả Rập.
Thì mình cứ chạm má.
Vào báo của người ta. Nhưng mà không.
Chạm vào người má phụ nữ. Nhưng mà đàn ông lại gặp nhau lại cứ hoặc là chạm cái mũi vào nhau.
Chạm mũi vào nhau. Đấy, thế.
Có thể là qua chương trình thì.
Sẽ có một bạn trẻ nào đó có ý định muốn đi học tiếng Ả Rập chăng?
Và tôi nghĩ là các bạn vẫn còn rất nhiều những câu hỏi.
Muốn gửi tới đại sứ Nguyễn Quang Khai.
Xin mời bạn. Dạ vâng.
Trước hết cho con xin gửi lời chào.
Tới Đại sứ Nguyễn Quang Khai.
Và anh Hoàng Hà.
Con xin tự giới thiệu, con là.
Sinh viên trường Học viện Báo chí và Tuyên truyền ạ.
Con muốn có một câu hỏi rằng là.
Khoảng thời gian hoạt động ấy.
Thì tình hình hết sức là khó khăn.
An ninh bất ổn.
Và tình hình chiến tranh kéo dài rất là lâu.
Và vì thế mà.
Con muốn xin đặt câu hỏi là.
Chú làm sao để liên lạc về.
Phía gia đình ở bên Việt Nam ạ.
Con cảm ơn.
Chú thì chú thôi thì phải nghĩ ra.
Một cái cách khác, tức là.
Sử dụng cái máy telex.
Thế thì chú cứ hẹn.
Cái doanh nghiệp ở trong nước này này là.
Thí dụ như là tính là.
Cái giờ giấc nó khớp nhau.
Ví dụ như là 12 giờ.
Hôm nay là mình lên cái máy telex.
Nói chuyện với nhau.
Thì chú lúc bây giờ thì chú cũng đánh máy kém.
Cứ mổ cỏ này này.
Cứ màu cò này bên kia.
Thì lại đáp lại.
Thế thì nhìn ra cái.
Nó ra cái máy.
Cái in ra cái ấy này.
Cái giấy này này.
Thế là mình lại đọc.
Thì đấy liên hệ với.
Trong nước chỉ còn cái cách duy nhất là như thế.
Mà vẫn thực hiện được.
Những cái hợp đồng rất lớn.
Hàng trăm triệu đô.
Và qua câu chuyện của đại sứ Nguyễn Quang Khai.
thì chắc hẳn là chúng ta cũng cảm nhận được rất nhiều
Những khó khăn mà các nhà ngoại giao Việt Nam.
Đã phải trải qua.
Chứ không chỉ là một con đường chảy toàn hoa hồng.
Như là có thể chúng ta những người chưa trải nghiệm.
Có thể lúc nào đó đã nghĩ như vậy.
Và xin được trân trọng cảm ơn.
đại sứ nguyễn quang khai đã dành thời gian
Đến với chương trình, đến với chúng tôi.
Tôi cũng mong rằng.
Sắp tới đây các bạn trẻ.
Học ở các trường đại học ở đây.
Sẽ trở thành.
Những cái nhà ngoại giao giỏi.
Để mà đóng góp vào.
Cái việc tăng cường.
Cái quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác giữa Việt Nam.
Với các nước.
Thưa quý vị.
Chúng ta vừa lắng nghe những chia sẻ lý thú.
Của đại sứ Nguyễn Quang Khai.
Nhà ngoại giao duy nhất trong lịch sử ngoại giao Việt Nam.
Có 4 nhiệm kỳ công tác liên tục tại Iraq.
Một vùng đất với nhiều biến động.
Với những câu chuyện và những trải nghiệm đầy ấn tượng.
Của ông về một Trung Đông muôn vàn khó khăn.
Nhưng luôn thân thiện, yêu quý Việt Nam.
Cũng như những khó khăn mà bản thân ông.
Đã trải qua trong sự nghiệp ngoại giao.
Với cương vị là một vị đại sứ.
để tiếp theo chương trình
Xin kính mời quý vị tiếp tục với câu chuyện.
Nghĩa tình người Việt ở đất nước chùa Tháp.
Trong tiểu mục Chuyện xa xứ.
Những năm qua.
Đời sống vật chất và tinh thần của bà con Việt kiều.
Ở Campuchia từng bước được cải thiện.
Một bộ phận bà con làm ăn khá giả.
Có điều kiện phát triển.
Hòa nhập tốt vào cộng đồng bản địa.
Tuy nhiên, đa số bà con Việt kiều.
Còn gặp nhiều khó khăn, thiếu thốn.
Đặc biệt là những bà con.
Ở khu vực biển hồ của Campuchia.
Với tinh thần tương thân tương ái.
Chia sẻ với những khó khăn của bà con.
Nhiều tổ chức, hội đoàn trong nước.
Thông qua Tổng hội người Campuchia.
Gốc Việt Nam làm cầu nối.
Đã tổ chức những chuyến đi thiện nguyện.
Trực tiếp tới thăm hỏi, tặng quà.
Khám bệnh, phát thuốc miễn phí.
Cho bà con Việt kiều nghèo.
Mới đây nhất.
Đoàn công tác liên ngành do Thứ trưởng Ngoại giao.
Vũ Hồng Nam dẫn đầu đã đến thăm.
Và tặng hàng trăm xuất quà cho bà con.
Việt kiều có hoàn cảnh khó khăn.
Ở một số tỉnh chung quanh khu vực biển hồ.
Hồ nước ngọt lớn nhất tại khu vực Đông Nam Á.
Thứ trưởng Vũ Hồng Nam cho biết.
Để giúp bà con vượt qua khó khăn.
Có cuộc sống ổn định.
Yên tâm lao động sản xuất.
Đóng góp cho sự phát triển của Campuchia.
Những năm qua.
Trong những chuyến thăm làm việc tại Campuchia.
Các lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Luôn đề nghị chính phủ Campuchia.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi.
Và sớm giải quyết giấy tờ cho bà con.
Để bà con được ổn định.
Về địa vị pháp lý và kinh tế.
Chỉ thị 45.
Một trong những cái nhiệm vụ.
Ưu tiên hàng đầu.
Của cái hệ thống chính trị.
Của các bộ, các ngành.
Và các địa phương liên quan.
Là làm sao phải hỗ trợ để mà.
Củng cố, tăng cường.
Địa vị pháp lý của bà con.
Và từ đó hỗ trợ giúp bà con.
Củng cố cái cộng đồng của mình.
Và thông qua phát triển cộng đồng.
Để các gia đình và bà con đều phát triển.
Bà con Việt kiều.
Ở khu vực biển hồ.
Sinh sống chủ yếu bằng nghề đánh bắt.
và nuôi trồng thủy sản.
Cuộc sống còn nhiều khó khăn, thiếu thốn.
Nhất là vào mùa thời tiết không thuận lợi.
Hoàn cảnh cái mùa nước này tụi tôi đi làm cái gì cũng không được.
Thì vậy là trong này cũng nhờ các anh và trong phái đoàn tất cả.
Nhờ một là bên dân tộc.

Như thế này chúng tôi rất là phấn khởi và mang ơn các anh. Cũng rất là cảm ơn nhà cái hảo tâm với là giúp đỡ cho đó là cái số mà đi học mà cô giáo dạy là không có tiền bạc gì hết trơn.
Bà con Việt kiều ở Campuchia.
Đã đoàn kết, động viên.
Giúp nhau tăng cường hòa nhập cộng đồng bản địa.
Đồng thời giữ gìn bản sắc văn hóa Việt.
Nỗ lực vươn lên thoát khỏi đói nghèo.
Làm giàu cho bản thân.
Đóng góp cho đất nước Campuchia.
Và làm cầu nối tăng cường tình hữu nghị.
Giữa hai nước láng giềng Việt Nam, Campuchia.
Tiểu mục nhắn gửi quê nhà.
Với mong muốn kết nối giữa những người con.
Ở xa với quê hương đất mẹ.
Và thông qua tiểu mục này.
Chúng tôi rất vui được trở thành những cánh thư nhắn gửi.
Những yêu thương tới những người thân.
Và bạn bè của quý vị.
Thưa quý vị, cách nửa vòng trái đất.
Ở vùng đất Nam Mỹ có những nỗi nhớ cứ đong đầy.
Của những người con nơi xa day dứt.
Với lời bài hát.
Làm sao về được mùa đông, dòng sông đôi bờ cát trắng.
Làm sao về được mùa đông.
Để nghe chuông chiều xa vắng.
Thôi đành ru lòng mình vậy.
Vờ như mùa đông đã về.
Trưởng nhóm Viettel ở Peru có lời nhắn tới gia đình.
Sinh nhật này anh không ở Việt Nam.
Nhưng anh em bên này.
Vẫn tổ chức thổi nến chúc mừng sinh nhật anh rất vui.
Từ Việt Nam đã nhắn tin chúc mừng sinh nhật mình.
Nhóm các anh em đang công tác thường trú.
Tại Peru của Viettel.
Chúc mọi người ở nhà có một mùa đông ấm áp nhé.
Chúng tớ bên này vẫn quyết chí bám trụ phát triển thị trường.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại số thứ ba.
Xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị và các bạn.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook.
Truyền hình Nhân dân.
Hoặc qua địa chỉ email tạp chí.
trong chương trình tiếp theo

Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tiếp theo.